Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác.
Đã tham dự ngày hội đại đoàn kết tại xóm Đồng Mới, xã Dũng Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Tại ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao và ghi nhận những kết quả đã đạt được của xã Dũng Phong.
Xã đầu tiên của tỉnh Hòa Bình đạt 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới và những kết quả tích cực khu dân cư xóm Đồng Mới đạt được thời gian qua.
Đồng thời, trưởng Ban Dân vận Trung ương bày tỏ niềm vui mừng, phấn khởi trước những thành tích trong phát triển kinh tế xã hội của cán bộ và nhân dân xóm Đồng Mới.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai đề nghị, thời gian tới, toàn thể nhân dân khu dân cư cần tiếp tục cố gắng hơn nữa.
Người dân phải đồng lòng xây dựng khu dân cư trong lành, bình yên và giàu đẹp.
Cấp ủy chính quyền, ban công tác mặt trận tiếp tục động viên nhân dân tổ chức thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Và hương ước, quy ước của làng xã, xây dựng gia đình, khu dân cư văn hóa, góp phần hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội của địa phương.
Nhân dịp này, trưởng ban dân vận Trung ương Trương Thị Mai đã trao quà lưu niệm cho xóm Đồng Mới.
Cùng 50 xuất quà cho các em học sinh nghèo học giỏi của huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.